Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Trưởng ban chỉ đạo điều hành giá về tình hình giá thịt lợn có xu hướng tăng cao.
Phó Thủ tướng giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì, phối hợp với các bộ tài chính.
Công Thương và Tổng cục Thống kê khẩn trương đánh giá tình hình cung cầu thịt lợn.
Bao gồm cả thịt lợn hơi và thịt lợn thành phẩm từ nay đến cuối năm 2019.
Có kịch bản và giải pháp ổn định giá cả cung cầu thịt lợn từ nay đến cuối năm.
Đặc biệt là trong các dịp lễ Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Cả phương án nhập khẩu từ các thị trường có quan hệ thương mại với Việt Nam.
Để bù đắp thiếu hụt nguồn cung trong nước.
Tổng cục Thống kê chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan đánh giá tác động của giá thịt lợn.
Đến chỉ số giá tiêu dùng CPI, phối hợp chặt chẽ với các bộ, cơ quan để có giải pháp.
Bảo đảm mục tiêu kiểm soát chỉ số giá tiêu dùng năm 2019 và năm 2020.
Theo mục tiêu Quốc hội, Chính phủ giao.
Phó Thủ tướng giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Tổng cục Thống kê.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ và Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Trưởng ban chỉ đạo điều hành giá các nội dung trên trước ngày 21 tháng 10.